9 tháng đầu năm, Thanh Hóa đã đạt được những thành tiệu ấn tượng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Tỉnh đã có thêm 4 huyện cán đích nông thôn mới gồm Quảng Sương, Đông Sơn, Vĩnh Lộc và Thọ Xuân.
Trong phát triển kinh tế, tăng trưởng tổng sản phẩm 9 tháng đầu năm của Thanh Hóa cao nhất cả nước.
Cụ thể, tốc độ tăng trưởng GRDP 9 tháng đầu năm tại Thanh Hóa đạt 20,25%, cao nhất từ trước đến nay.
Giá trị sản xuất công nghiệp ước tính đạt 92.824 tỷ đồng, tăng 45,3% so với cùng kỳ.
Các ngành dịch vụ đều có tốc độ tăng trưởng nhanh.
Đã khai trương được dịch vụ vận tải đường biển quốc tế, xuất khẩu thu ngân sách, doanh thu du lịch tăng cao so với cùng kỳ.
Môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Trong 3 tháng cuối năm, tỉnh Thanh Hóa phấn đấu đạt tăng trưởng quý tư là 19,36% trở lên, phấn đấu cả năm đạt 20%.
Bên cạnh đó, các cấp các ngành cần tiếp tục chỉ đạo quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi, khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ, bão lũ.
Phối hợp để giải quyết vướng mắc trong giải phóng mặt bằng và đẩy nhanh tiến độ thẩm định các dự án đầu tư.
Tiếp tục huy động tối đa các nguồn lực cho đầu tư phát triển.